Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, là địa phương có số ca mắc dẫn đầu cả nước trong nhiều tháng cuối năm.
Dịch bệnh tại Hà Nội sau dịp Tết đang le lói có dấu hiệu hạ nhiệt.
Với số ca mắc mới mỗi ngày có chiều hướng giảm, mặc dù mức độ không đáng kể.
Tuy nhiên, trước thực tế việc người dân di chuyển, tham gia nhiều hoạt động vui chơi trong dịp Tết.
Liệu số ca mắc tại Hà Nội hiện nay có phải là còn dữ liệu chính xác phản ánh đúng thực tế hay không?
Trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội mới đây, đại diện Sở Y tế cho biết.
Trung bình thành phố ghi nhận 2.835 ca một ngày, giảm nhẹ so với kỳ báo cáo trước.
Trung bình 2.902 ca một ngày. Tuy nhiên, đây có thể là mức giảm giả tạo.
Trong tuần tiếp theo có thể sẽ ghi nhận số ca mắc tăng cao.
Song công tác phòng chống dịch vẫn đang được tổ chức quyết liệt.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng, tỷ lệ tử vong vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Trong thời gian tiếp theo, khi mở cửa trở lại một số dịch vụ, ngành nghề như vận tải, du lịch, giao thương quốc tế.
Dẫn đến nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập.
Do đó, Sở Y tế thành phố Hà Nội đã yêu cầu phải theo dõi sát, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Phù hợp để phục hồi phát triển kinh tế.
Nhưng đảm bảo an ninh y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, cố vấn cấp cao, Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Số ca mắc hiện nay của Hà Nội đang được thống kê không phải là con số thực tế chuẩn xác nhất.
Lý giải về điều này, ông Phu cho rằng hiện nhiều trường hợp xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 nhưng không khai báo y tế, tự điều trị cách ly tại nhà.
Có trường hợp không triệu chứng, không xét nghiệm nên không biết được mình bị nhiễm covid 19.
Ông Phu khuyến cáo người dân cần phải khai báo y tế ngay khi xét nghiệm dương tính để được tư vấn giám sát.
Hơn nữa, trong trường hợp F chuyển nặng sẽ được nhân viên y tế can thiệp kịp thời.
Đồng quan điểm, ông Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội phân tích.
Việc tăng hay giảm vài trăm ca Covid-19 mỗi ngày không thể hiện rõ tình hình dịch.
Xét tổng thể, hiện nay đa số người dân Hà Nội đều đã được tiêm vaccine mũi 2, thậm chí là mũi 3 cũng đã tăng năng lực bảo vệ lên nhiều.
Ông Hùng nhấn mạnh, điều quan trọng cần quan tâm hơn đó là các trường hợp bệnh nặng, bệnh nền để phân tầng điều trị.
Có nhiều trường hợp F nhưng ở thể nhẹ chỉ qua một vài ngày là khỏi.
Tuy nhiên, có nhiều trường hợp có bệnh nền, triệu chứng nặng hay người già thì cũng cần có sự phân loại để chuyển tầng trong điều trị.
Tránh những trường hợp xấu xảy ra, ông Hùng nói.
Ông Nguyễn Văn Phong, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội trong cuộc họp vào chiều 11 tháng 2.
Cảnh báo nguy cơ dịch bệnh khi thành phố dần mở cửa.
Trở lại các hoạt động thiết yếu sau Tết.
Ông yêu cầu các địa phương đơn vị phải rà soát kỹ nguyên nhân dịch bệnh gia tăng.
Đề xuất giải pháp cụ thể, kiềm chế giảm dần số ca từng ngày.
Về nhiệm vụ thời gian tới, ông Phong yêu cầu các địa phương đơn vị cần thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Các quận huyện tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, phải thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Phù hợp với tình hình thực tế để nâng cao nhận thức của người dân về công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác tiêm chủng, hạn chế tập trung đông người sau dịp Tết.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương, đơn vị liên quan rà soát các đối tượng.
để hoàn thành việc tiêm vaccine mũi 2, mũi 3.
Đối với các địa phương có sự gia tăng đột biến F.
Thì cần nghiêm túc đánh giá các nguyên nhân để tìm ra các giải pháp phù hợp với thực tiễn.
Trên thực tế, nhận định ca mắc mỗi ngày có chiều hướng giảm.
Nhưng có thể là mức giảm giả tạo là có cơ sở trước hiện trạng trong và sau Tết Nguyên đán.
Nhiều người dân hoặc du khách đến Hà Nội đồng loạt mắc Covid-19.
Trong ngày đầu tiên đi làm trở lại sau Tết Nguyên đán.
Anh Phạm Văn Đông, 29 tuổi, quê Hải Dương, trú tại phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đến cơ quan, được test nhanh hai lần, mẫu gộp và mẫu đơn đều dương tính với SARS-CoV-2.
Nghi ngờ mắc Covid-19, anh Đông được liên hệ sang Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Để thực hiện xét nghiệm PCR.
Sau đó anh về nhà, tự cách ly tại phòng riêng.
Tối cùng ngày, anh nhận kết quả khẳng định mắc Covid-19 với chỉ số CT.
Giá trị chu kỳ ngưỡng là 18.
Trước đó anh vẫn nghĩ do thời tiết Hà Nội mưa và lạnh nên có thể mệt do dính nước mưa.
Nam nhân viên cho biết, trong thời gian nghỉ Tết, chỉ đi chúc Tết họ hàng.
Cùng bố mẹ và các anh chị em trong gia đình.
Thời điểm đó, anh có gặp mặt 5 người bạn cùng lớp cấp 2, không tiếp xúc thêm người lạ.
Cả Tết tôi ngủ cùng cháu trai 8 tuổi.
Nhưng may mắn cháu âm tính.
Anh Đông nói và cho biết toàn bộ người thân và 5 người bạn đều âm tính.
Ba lần với SARS-CoV-2 giúp anh thở phào nhẹ nhõm.
Sang ngày 8 tháng 2, anh Đông liên hệ với trạm y tế phường Mai Dịch.
Để khai báo y tế và được các bác sĩ hỏi thăm sức khỏe, hướng dẫn cách ly và điều trị tại nhà.
Ngoài các nhân viên tại trạm y tế, anh còn được các bác sĩ của mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Của tổng đài 1022 gọi điện thoại hỏi thăm.
Do đã tiêm đủ 3 liều vaccine COVID-19 nên triệu chứng của anh rất nhẹ.
Tôi không bị mất vị giác, chỉ ho theo cơn và cơ thể mệt mỏi.
Anh Đông cho biết, mỗi ngày đều sử dụng máy đo SPO2.
Độ bão hòa oxy trong máu ngoại biên để theo dõi sức khỏe.
Ngoài ra, anh cũng dùng thuốc theo các triệu chứng.
Sử dụng nước muối xịt mũi dạng phun sương, nước muối rửa họng và đun nước để xông.
Đến ngày 10 tháng 2, anh test nhanh vẫn hiện hai vạch, nhưng vạch T rất mờ.
2 ngày sau, anh tiếp tục xét nghiệm cho kết quả âm tính lần một.
Trong thời gian cách ly và điều trị tại nhà, tôi vẫn làm việc trực tuyến theo quy định của cơ quan.
Gia đình, bạn bè, đồng nghiệp luôn hỏi thăm, giúp tôi ổn định tinh thần.
Đặc biệt, tôi và đồng nghiệp còn lập một nhóm Zalo để theo dõi sức khỏe và tình hình điều trị.
Anh Đông chia sẻ.
Trong khi đó, 5 giờ sáng mùng 4 Tết, anh Đức Sơn đưa mẹ 66 tuổi nhiều bệnh nền.
Đến Bệnh viện Thanh Nhàn nhập viện điều trị COVID-19.
Chiều hôm đó, anh test nhanh cũng phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
May mắn vợ và hai con của anh âm tính.
Anh Sơn nhớ lại, từ mùng 1 Tết đến mùng 3, gia đình chỉ tiếp xúc với các anh chị em họ hàng đến chúc Tết.
Không thể xác định được nguồn lây chính xác.
Chỉ khi xuất hiện triệu chứng, cả nhà test nhanh thì mới phát hiện mắc Covid-19.
Do đã tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19 nên mình cảm thấy không sao.
Xem Covid-19 như cảm thấy cúm thông thường.
Chỉ lo cho hai con chưa tiêm, anh Sơn nói.
Trong khi mẹ điều trị tại bệnh viện, anh Sơn tự cách ly và điều trị tại nhà.
Anh ở trong một phòng riêng biệt, có phòng tắm vệ sinh khép kín, không ra ngoài.
Vợ và hai con sinh hoạt một phòng riêng.
Nếu phải ra ngoài để rửa bát, phơi quần áo, anh đeo hai khẩu trang, sát khuẩn tay trước và sau khi xong việc.
Sau khi khai báo y tế phường, mình được kê đơn thuốc.
Ngoài ra, mình cũng được cấp tài khoản để khai báo sức khỏe hàng ngày trên website của Sở Y tế Hà Nội.
Mọi sinh hoạt như ăn uống, tắm giặt diễn ra bình thường, anh Sơn kể.
Mỗi ngày, mọi người trong gia đình đều gọi điện hỏi thăm sức khỏe của mẹ trong bệnh viện.
Dự kiến một tuần nữa bà sẽ được xuất viện, về nhà tự theo dõi sức khỏe.
Bản thân mình cũng đã âm tính, được cấp giấy khỏi bệnh và tái hòa nhập cộng đồng.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho mọi người, mình vẫn hạn chế tiếp xúc và tự theo dõi sức khỏe, anh cho hay.
Anh LT, 31 tuổi, mắc Covid-19 ngày 11 tháng 2.
Sau khi khai báo với trạm y tế phường, anh được hướng dẫn cách ly điều trị tại nhà và sử dụng thuốc theo triệu chứng.
Anh Tê kể, trong Tết gia đình hạn chế đi chơi, tuy nhiên những ngày sau anh có đi chúc Tết gặp gỡ bạn bè.
Anh cho rằng đây chính là thời điểm bị lây nhiễm COVID-19.
Mình nghĩ sau Tết, Hà Nội chuyển mưa phùn, ẩm và rét, chính là tác nhân khiến dịch bệnh dễ lây lan hơn, virus phát triển mạnh hơn.
Ngày thứ hai bị nhiễm bệnh, mình mệt ngủ cả ngày, anh Tê nói.
Ra Hà Nội đón Tết không may mắc Covid-19 là hoàn cảnh của anh N, 29 tuổi, nhân viên văn phòng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến đi được anh lên kế hoạch từ trước, có sự chuẩn bị chu đáo từ vé máy bay, khách sạn và lịch trình cụ thể.
Gia đình từng khuyên anh nên hoãn chuyến đi vì tình hình dịch bệnh tại Hà Nội vẫn rất căng thẳng, tiềm cận 3.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Dù hơi lo lắng nhưng đã chuẩn bị kỹ lưỡng, có kiến thức sau 2 năm phòng chống dịch tại tp Hcm nên anh N vẫn quyết định thực hiện chuyến bay.
Anh N có mặt tại Hà Nội chiều mùng 5 Tết. Ngay khi xuống sân bay, anh test nhanh âm tính, đã gặp gỡ một số người thân và bạn bè.
Anh hạn chế di chuyển nhiều nơi, cố gắng nhớ tất cả những người mình tiếp xúc.
Đến chiều mùng 7 Tết, khi một người bạn thông báo là F0, anh test nhanh vẫn âm tính, tuy nhiên kết quả PCR lại dương tính.
Anh phải hủy vé máy bay về thành phố Hồ Chí Minh và tự cách ly điều trị tại nhà người thân.
Dù đã lường trước tình hình dịch bệnh ở Hà Nội rất căng thẳng, nhưng khi mắc bệnh, tôi khá bối rối vì Hà Nội không phải là nơi tôi sinh sống.
Tôi phải nhờ sự hỗ trợ và giúp đỡ của bạn bè để có thuốc và các vật dụng y tế cần thiết. Anh.
Sau 4 ngày cách ly, tình trạng sức khỏe của anh N ổn định.
Dù test nhanh vẫn dương tính nhưng hai vạch mờ dần, anh tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Sau khi PCR âm tính sẽ về lại thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội hiện rất lạnh nên ảnh hưởng một phần đến sức khỏe của các f.
Do đó, những người không có công việc hay lịch trình quan trọng nên hạn chế di chuyển.
Rất may là trong thời gian cách ly, tôi vẫn có thể giải quyết phần công việc của mình, anh N nói.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng mặc dù không còn vùng cam.
Nhưng diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn đang vô cùng phức tạp.
Và việc thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K, hạn chế đến những nơi đông người vẫn vô cùng cần thiết.
Những tin nóng về diễn biến Covid-19 tại Hà Nội.
Cũng như các điểm nóng trên toàn quốc sẽ được cập nhật liên tục.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.